Bộ Ngoại giao Iran thông báo nước này đã mở rộng danh sách trừng phạt.
Đối với Liên minh châu EU, theo đó bổ sung 8 thực thể và 12 cá nhân vào danh sách này.
Trong danh sách mới nêu trên của Iran có các thành viên của Nghị viện châu Âu, Quốc hội Pháp.
Tổng biên tập tờ báo Pin của Đức và người đứng đầu các tổ chức phi chính phủ có trụ sở tại EU.
Động thái này của Tehran là nhằm đáp trả việc EU ngày 17 tháng 10.
Áp đặt trừng phạt với 11 cá nhân và 4 thực thể Iran.
Cho rằng Iran đã vi phạm nhân quyền trong việc ứng phó với làn sóng biểu tình đang diễn ra tại nước này.
Theo đó, những cá nhân và thành viên của các thực thể bị trừng phạt sẽ bị EU cấm thị thực và phong tỏa tài sản.
Mỹ, Anh và Canada trước đó cũng đã áp đặt trừng phạt với các cá nhân và thực thể tại Iran.